Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật.
Liên quan vụ án hai cháu bé bị mất tích tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, chú tỉnh Tiền Giang, về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Vi móc nối với một đối tượng người nước ngoài tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở, ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm.
Để Vi quay phim chụp ảnh gửi cho đối tượng người nước ngoài, sau đó đối tượng này sẽ chuyển tiền cho Vi để trả công.
Ngày 3 tháng 4, lợi dụng lúc.
Không có người lớn trông coi, Vi đã tiếp cận dẫn dụ hai bé gái để đưa về căn hộ tại quận Bình Thạnh nơi Vi đang sinh sống.
Và ép buộc hai cháu thực hiện theo ý đồ của mình.
Ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 và các đơn vị có liên quan đã tiến hành giải cứu hai cháu trao trả cho gia đình.
Đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 12 đối tượng để điều tra làm rõ hành vi.
Gây rối trật tự công cộng của nhóm đối tượng này.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 12 năm 2023, một nhóm gần 20 đối tượng từ 14 đến 19 tuổi sử dụng xe mô tô đã thay đổi kết cấu.
Tháo biển kiểm soát, vừa đi vừa đánh võng, lạng lách vượt nhau trên đường.
Khi cả nhóm đi đến km 149 100 quốc lộ 37, đoạn thuộc xóm Suối Cát, xã Hà Thượng.
Trong quá trình tránh vượt giữa các xe trong nhóm đã đâm va với một xe mô tô khác đang lưu thông ngược chiều trên đường.
khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng, 59 tuổi, chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Sau 35 năm trốn truy nã về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 1989, xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Hồ Văn Tùng đã gây ra vụ án giết người. Sau khi gây án, Tùng bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã.
Sau 35 năm lẩn trốn, đối tượng tạo cho mình vỏ bọc an toàn với cái tên là Huỳnh Ngọc Tư.
Cắt đứt mọi liên lạc với gia đình, người thân tại quê nhà, thậm chí họ nghĩ Tùng đã chết.
Mới đây, các trinh sát xác định Huỳnh Ngọc Tư chính là đối tượng Hồ Văn Tùng nên tổ chức truy bắt.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2024, các trinh sát đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Tùng tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, ngoài tang vật là nhiều loại ma túy được thu giữ.
Cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ một khẩu súng và 19 viên đạn.
Tối ngày 11 tháng 4, tại khu vực trên đường Võ Nguyên Giáp.
Phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3 viên thuốc lắc, một gói ketamin, một gói ma túy nước vui.
Tiếp tục điều tra mở rộng, kiểm tra hai căn hộ trên địa bàn quận Thanh Khê.
Phát hiện 5 đối tượng có liên quan, thu giữ 8 gói bột các loại.
Có trọng lượng khoảng 3 kg, thành phần nghi là chất ma túy.
Ngoài ra phát hiện thu giữ một khẩu súng, 19 viên đạn.
Cùng với nhiều đồ vật dùng để pha chế nước vui như là cân.
Vỏ bao nhãn hiệu các loại.
Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đối tượng lợi dụng người dân vắng nhà đã đột nhập vào.
Lấy trộm số tiền hơn 40 triệu đồng ở huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Nhận được tin báo, công an huyện Tam Nông đến hiện trường xác minh thông tin.
Qua đó phối hợp với công an huyện Tân Hồng.
Mời làm việc Lý Minh Vương, trú tại xã Thông Bình, huyện Tân Hồng.
Tại cơ quan công an, Vương thừa nhận do không có tiền tiêu xài, lười lao động.
Lợi dụng lúc chủ nhà sơ hở không có người trông coi.
Nên đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
Liên quan vụ án hai cháu bé bị mất tích tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi và sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Vi móc nối với một số đối tượng người nước ngoài.
Tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi, dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi Vi ở.
Ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất khiêu dâm để Vi quay phim chụp ảnh.
Gửi cho đối tượng người nước ngoài, sau đó đối tượng này sẽ chuyển tiền cho Vi để trả công.
Ngày 3 tháng 4, lợi dụng lúc không có người lớn trông coi, Vi đã tiếp cận dẫn dụ hai bé gái.
Để đưa về căn hộ tại quận Bình Thạnh nơi Vi đang sinh sống và ép buộc hai cháu thực hiện theo ý đồ của mình.
Ngày 8 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận 1 và các đơn vị có liên quan.
Đã tiến hành giải cứu hai cháu, trao trả cho gia đình, đồng thời bắt giữ Phạm Huỳnh Nhật Vi để đấu tranh làm rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Để điều tra làm rõ về hành vi giả danh công an, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1986, ngụ tại thị trấn Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh.
Không có nghề nghiệp ổn định, đã từng bị xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng.
Về hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ trái quy định và tàng trữ sử dụng trái phép quân phục.
Cấp hiệu, phù hiệu, số hiệu dành riêng cho lực lượng công an nhân dân.
Vào tháng 3 năm 2023, Tuấn lên mạng xã hội Facebook tìm mua trang phục công an nhân dân.
Cấp hàm trung tá và thẻ ngành công an giả rồi chụp hình đăng tải lên tài khoản TikTok cá nhân.
Qua mạng xã hội TikTok, Tuấn đã làm quen với một số người bạn.
Trong đó có một phụ nữ đơn thân sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tin tưởng Tuấn, người phụ nữ này đã chuyển cho Tuấn 9 lần với tổng số tiền là 227 triệu đồng.
Cũng với cách thức tương tự, Tuấn đã lấy số tiền 14,5 triệu đồng.
Từ một phụ nữ khác cũng đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở của Tuấn, lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều giấy tờ giả như căn cước công dân.
Giấy phép lái xe, thẻ ngành công an, hai khẩu súng hơi bắn đạn trì.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Những ai là nạn nhân của Nguyễn Văn Tuấn đến liên hệ trực tiếp tại công an huyện Vĩnh Thạnh.
thành phố cần thơ hoặc qua số điện thoại trực ban công an huyện hai nghìn chín trăm hai mươi ba tám trăm năm mươi tám tám trăm tám mươi tám
Hoặc liên hệ Đại úy Hồ Minh Hiếu, số điện thoại 0979 233 324 để được giải quyết.
Trong lúc điều tra vụ tàng trữ sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã phát hiện chủ nhà tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, Công an phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Quảng Ngãi.
Kiểm tra phát hiện một người thân trong gia đình của Huỳnh Thanh Huy, còn gọi là Huy Heo, 49 tuổi.
Ở tổ 9 phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, sử dụng tàng trữ trái phép ma túy.
Tại đây, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục phát hiện việc Huỳnh Thanh Huy tàng trữ vũ khí quân dụng, súng rulo trong nhà.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với Huỳnh Thanh Huy.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Đại Từ tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 12 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng của nhóm đối tượng này.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 12 năm 2023, một nhóm gần 20 đối tượng từ 14 đến 19 tuổi sử dụng xe mô tô đã thay đổi kết cấu.
Tháo biển kiểm soát, điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, dàn hàng hai hàng ba, vừa đi vừa đánh võng lạng lách vượt nhau trên đường.
Bấm còi liên tục rú ga nẹt bô vượt đèn đỏ trên tuyến quốc lộ 37.
Khi cả nhóm đến km.
Quốc lộ 37 thuộc xóm Suối Cát, xã Hà Thượng, trong quá trình tránh vượt giữa các xe trong nhóm.
Đã đâm va vào một xe mô tô khác đang lưu thông ngược chiều trên đường, khiến một người tử vong tại chỗ.
Hành vi của các đối tượng này là nguy hiểm cho xã hội, gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự địa phương.
Xét thấy hành vi của các đối tượng đủ yếu tố cấu thành tội phạm gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy 40 ha rừng tràm ở xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt đã có công văn hỏa tốc gửi các ngành chức năng.
Các địa phương tăng cường công tác kiểm tra, phòng cháy chữa cháy rừng.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Chủ trì phối hợp với các sở ngành địa phương và đơn vị chức năng.
Tiếp tục bố trí lực lượng trực tại hiện trường, theo dõi sát tình hình.
Kịp thời xử lý các điểm có thể cháy trở lại, không để cháy lan cháy lớn.
Trong cùng diễn biến, Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo điều tra.
Làm rõ nguyên nhân cháy, xác định đối tượng vi phạm nếu có, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đề nghị Cục Hậu cần Quân khu 9 chỉ đạo đội quản lý đất quốc phòng.
Nông trường 402 tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, bố trí lực lượng phương tiện.
Có phương án phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ, yêu cầu các chủ rừng, địa phương.
Đơn vị có liên quan thực hiện nghiêm phương án phòng cháy chữa cháy, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tăng cường tuần tra canh gác, đảm bảo lực lượng phương tiện, dụng cụ chữa cháy.
Để xử lý nhanh các tình huống cháy mới phát sinh.
Vườn quốc gia U Minh Hạ tăng cường kiểm tra kiểm soát, không để người dân vào rừng trong cao điểm mùa khô.
Kịp thời xử lý các hành vi vi phạm, tổ chức ứng trực 100% lực lượng, không để xảy ra cháy rừng.
Công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị trực thuộc có liên quan phối hợp Chi cục Kiểm lâm.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy của các chủ rừng, nhất là các doanh nghiệp trồng rừng.
Tại khu vực U Minh Hạ, kịp thời chấn chỉnh những hạn chế, thiếu sót trong công tác phòng chống cháy rừng.
Chỉ mới bắt đầu mùa nắng nóng, tại thành phố Đà Nẵng đã liên tục xảy ra các vụ cháy tại kho chứa.
Nhà xưởng, khu dân cư, gây thiệt hại rất lớn về tài sản.
Một lần nữa, ý thức của người dân về chấp hành các quy định liên quan tới an toàn cháy nổ cần phải được chú trọng.
Để giảm thiểu rủi ro, bên cạnh các mô hình như tổ liên gia, điểm chữa cháy công cộng.
Đà Nẵng hiện đang nhân rộng mô hình điểm chữa cháy công cộng ban đầu.
Gắn với việc khai thác nguồn nước, trang thiết bị phương tiện của các cơ sở có hệ thống chữa cháy ngay tại khu dân cư.
Kinh doanh căn hộ cho thuê trên địa bàn phường Thanh Khê Tây.
Anh Nguyễn Ngọc Tâm đã trang bị đầy đủ hệ thống phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Tận dụng trang thiết bị phương tiện, nguồn nước sẵn có.
Công an phường Thanh Khê Tây đã tham gia vận động cơ sở cùng xây dựng mô hình điểm chữa cháy công cộng ban đầu.
Đây là mô hình.
Tôi cũng thấy thiết thực nhất vì khi mà đợi các cơ quan chức năng phòng cháy chữa cháy đến.
Thì tại cơ sở nó là cái biện pháp nó nhanh nhất, tốt nhất khi chữa cháy tại cơ sở của chúng tôi.
Và những hộ dân sống xung quanh cơ sở.
Kể cả khi mà những hộ khi mình hỗ trợ hộ dân khi có chữa cháy.
Thì khi mình xảy ra chữa cháy thì những hộ dân bên cạnh cũng sẽ hỗ trợ mình.
Trên cơ sở.
Ở phương châm bốn tại chỗ, mô hình này sẽ khai thác kịp thời có hiệu quả nguồn nước.
Tại cơ sở để dập tắt đám cháy ở khu vực lân cận, đặc biệt trong kiệt hẻm sâu.
Mô hình cũng tạo ra sự phối hợp chặt chẽ giữa người dân chung quanh bán kính 100 mét.
Với nguồn nước chữa cháy ban đầu và lực lượng dân quân, dân phòng, tổ phòng cháy chữa cháy khu dân cư.
Với sự huy động sức mạnh toàn dân tham gia chữa cháy.
Mô hình hướng đến mục tiêu xử lý nhanh chóng, kịp thời đám cháy trong 5 phút ban đầu, hạn chế rủi ro ở mức thấp nhất.
Trước hết là tuyên truyền về cái hiệu quả của cái điểm chữa cháy công cộng ban đầu.
Là sẽ vừa ít nước lại nhà, trước hết là tốt cho lực lượng của chữa cháy cơ sở cũng như là người bị nạn ở khu dân cư.
Nếu mà chẳng may xảy ra cháy thì sẽ có lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Nếu mà trong thời gian 5 phút ban đầu.

Mình cấp cứu người bị nạn được, mình di chuyển tài sản ra được thì mình sẽ loại bỏ những cái rủi ro thấp nhất.
Hiện mô hình này đang được các phường trên địa bàn quận Thanh Khê triển khai nhân rộng.
Phương án thực tập cũng được tổ chức hướng dẫn đến lực lượng tham gia mô hình.
Đối với các kỹ năng của lực lượng phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi đã có những đợt tập huấn kỹ năng thường xuyên.
Và qua hàng năm thì chúng tôi.
Tổ chức tại các khu dân cư hàng năm.
Công an quận Thanh Khê đã chỉ đạo cho công an các phường đã tham mưu cho Ủy ban phường.
Để mà tổ chức thực tập khai thác nguồn nước chữa cháy này để mà chữa cháy khi mà có sự cố xảy ra.
Qua cái việc diễn tập này thì cũng nâng cao được cái nhận thức của người dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, người dân biết được công tác phòng cháy và tổ chức chữa cháy khi mà lực lượng chuyên nghiệp chưa đến.
Điểm chữa cháy công cộng ban đầu, tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Các mô hình này đang được tích cực triển khai nhằm huy động sức mạnh toàn dân tham gia phong trào phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng còn tích cực vận động.
Mỗi một hộ gia đình trang bị bình chữa cháy, mở lối thoát nạn thứ hai nhằm hạn chế rủi ro do cháy nổ xảy ra.
Trong phần tiếp theo, cơ quan chuyên môn cần siết chặt công tác phòng chống để dịch cúm gia cầm không lây sang người.
Đề nghị xử phạt hành chính ba nhà mạng để cuộc gọi rác lộng hành.
Thưa quý vị, Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới, nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người vẫn tiềm ẩn.
Khi thời tiết có nhiều thay đổi bất ngờ, thuận lợi cho virus cúm gia cầm phát triển.
Theo Cục Y tế Dự phòng, việc không phát hiện ổ dịch cúm A.
H9 trên gia cầm càng khiến cho công tác giám sát dịch tễ, nhận diện và khoanh vùng ổ dịch gặp nhiều khó khăn.
Vậy các cơ quan chuyên môn cần có những giải pháp cụ thể như thế nào trong việc ngăn chặn dịch cúm gia cầm lây lan?
Tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có cuộc trao đổi.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế để có những phân tích cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vào tháng 3 năm 2024, nước ta phát hiện một trường hợp tử vong do cúm AH5N1 tại tỉnh Khánh Hòa.
Tích lũy đến nay, Việt Nam có 129 ca nhiễm cúm AH5N1, trong đó có 65 ca tử vong, chiếm khoảng 50%.
Ngoài ra, vào đầu tháng 4 năm 2024, nước ta có thêm ca mắc cúm AH9 đầu tiên là nam bệnh nhân 37 tuổi tại tỉnh Tiền Giang.
Đối với trường hợp ca bệnh cúm Ah9 trên người đầu tiên của Việt Nam, theo kết quả điều tra dịch tễ.
Nơi bệnh nhân sinh sống thuộc khu vực chợ buôn bán gia cầm, đồng thời trước cửa nhà bệnh nhân có buôn bán gia cầm.
Xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân sinh sống chưa ghi nhận gia cầm ốm chết.
Hiện nay thì chúng ta đã ghi nhận những ca mắc cúm gia cầm và chủng mới đã ghi nhận.
Vậy thì Phó Giáo sư đánh giá như thế nào về nguy cơ lây lan cúm gia cầm sang người ạ?
Tôi cho rằng là các cái cúm thì nó vẫn cứ lưu hành ở trên các đàn gia cầm hiện có.
Và nó có thể là thông qua cái chim hoang dã mà nó về và nó lây sang ở cái đàn như tôi vừa nói là gia cầm mà lây sang người.
Thế và trước kia chúng ta năm 2003 chúng ta đã có một cái đợt dịch rất lớn về cúm A.
Nó là một bởi vì nó lây lan cũng tương đối nhanh và cái đặc biệt cái tỷ lệ.
Tử vong nó lên 5%.
Nhưng mà hiện nay thì các bạn cũng biết rằng là nó vẫn lưu hành ở đàn gia cầm nhưng mà nó không gây bệnh nặng hoặc nó không gây lây ra người nhiều.
Về cơ bản thì chúng tôi thấy rằng là nó chỉ nếu có chỉ xuất hiện những cái ca gọi là ca rải rác.
Chứ nó không thành những cái dịch bùng phát lớn.
Và nó tùy từng chủng, có thể là những cái chủng nó nặng và cũng có thể chủng nó nhẹ.
Ví dụ như vừa qua là những chủng H9N2 là nó chủng rất nhẹ.
Nhưng mà chúng ta cũng phải hết sức đề phòng.
Bởi vì chính cái bản thân cúm đó nó tổ hợp lại tạo thành những cúm mới và có khả năng là bị gây ra lây lan nhanh và gây nặng lên.
Hoặc bản thân cái chủng cúm đó nó cũng gây độc lực cao lên.
Có thể thấy virus cúm AH5N1 có độc lực cao nhưng không vì thế mà người dân tẩy chay gia cầm.
Và để cái việc phòng dịch không thái quá thì theo Phó Giáo sư, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng như là Bộ Y tế cần có sự phối hợp như thế nào?
Trong việc chủ động khoanh vùng để ngăn chặn cúm gia cầm bùng phát lây lan ạ.
Năm 2003 thì cái cúm H5N1 nó gây ra cái đợt dịch mấy trăm ca và tỷ lệ tử vong ấy là 50%, hơn trăm ca tử vong.
Nhưng mà rõ ràng là những nhiều năm gần đây thì cúm Ah5N1 cũng không phải là nó quá nặng và lây lan quá mạnh.
Còn các cái chủng khác thỉnh thoảng cũng có một vài ca nhưng mà nó cũng không phải là gây ra những cái đợt dịch quá lớn.
Thế nhưng chúng ta không chủ quan và cái việc mà chúng ta phải ý thức được rằng là.
Dịch đây là dịch từ gia cầm sang người.
Thế thì chúng ta phải không để dịch xảy ra ở gia cầm thì cũng không có dịch xảy ra đang người.
Kể cả cúm Ah5N1 nó không có sự lây truyền từ người sang người, nó chỉ lây truyền từ gia cầm sang người.
Thế và cũng có những cái chủng cúm ấy là nó gây ra cái dịch ở gia cầm, gây gia cầm chết.
Ví dụ cúm H5N1 chẳng hạn. Nhưng mà cũng có những cúm mà nó vẫn lây lan ở trong gia cầm.
Nhưng nó không gây bệnh cho gia cầm.
Như H7N9, cái ổ dịch xảy ra năm 2009 ở Trung Quốc ấy chẳng hạn.
Thì nhưng mà nó lại cũng lây ra người.
Thế thì chúng ta phải làm tốt cái công tác phòng chống dịch ở gia cầm.
Phòng chống dịch gia cầm thì tất nhiên là chúng ta, nhất là bên Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Mà đặc biệt là cục thú y chúng ta phải luôn luôn theo dõi sự lưu hành của nó.
Giám sát xem nó có lưu hành ở đâu, ở địa phương nào, loại chủng virus gì.
Thế rồi chúng ta thực hiện cái vệ sinh an toàn trong chăn nuôi.
Và đặc biệt là chúng tôi lưu ý.
Rằng Việt Nam chúng ta không nuôi trang trại nhiều mà chúng ta nuôi gia đình.
Chúng ta phải hết sức là cảnh giác.
Mà cái việc này là cũng không phải là nó chỉ lây ở trong các cái đàn gia cầm.
Mà chúng còn lây ở các chim hoang dã vào.
Cái thứ ba là trong giết mổ.
Trong giết mổ thì bên thú y cũng phải làm sao giết mổ đảm bảo vệ sinh.
Còn Bộ Y tế được phân công về vấn đề an toàn thực phẩm.
Thì phải tuyên truyền cho người dân thực hiện ăn chín uống chín.
Ăn những cái gia cầm có nguồn gốc.
Và chúng ta phải thực hiện.
An toàn thực phẩm như là rửa tay bằng xà phòng, v.v.
Thế thì đấy là những cái mà phải phối hợp chặt chẽ giữa hai bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Y tế.
Thời điểm này thì đang là giai đoạn chuyển mùa.
Và cũng thuận lợi cho các loại virus phát triển.
Đặc biệt là cúm gia cầm thì chưa có thuốc đặc trị cũng như là vaccine phòng bệnh.
Vậy theo Phó Giáo sư thì người dân cần có sự chủ động như thế nào?
Để mà ngăn chặn cúm gia cầm lây sang người ạ.
Ở đây tôi muốn nói rằng là.
Người dân phải thực hiện biện pháp phòng tránh.
Người dân biện pháp phòng tránh thì là vấn đề là.
Chúng ta không nên.
Chúng ta thực hiện cái vệ sinh.
Trong như tôi vừa nói là trong chăn nuôi, trong giết mổ và trong ăn uống.
Trong cái việc mà khi mà tiếp xúc với gia cầm.
Thế nhưng mà.
Chúng ta cũng không nên.
Chủ quan nhưng không nên hoang mang lo lắng quá.
Bởi vì tại sao?
Bởi vì các bạn biết là.
Nó cũng không phải rằng đến lúc mà.
Chúng ta phải bài trừ.
Cái chuyện không ăn.
Gia cầm để cho mà cái giá.
Thịt lợn thì nó lại tăng lên mà giá gia cầm nó lại xuống.
Chúng ta thực hiện tốt cái công tác.
Vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vệ sinh trong giết mổ, vệ sinh trong.
Và khi mà tiếp xúc với.
Cái nguồn mà có nguy cơ.
Thì chúng ta có thể là đeo khẩu trang, chúng ta vệ sinh.
Tay rồi vệ sinh môi trường.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã tham gia chương trình của ANTV.
Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đồng ý với đề nghị tại văn bản của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về việc hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm.
Cụ thể, đối với công chức viên chức, ngày làm việc này sẽ được hoán đổi sang làm bù vào thứ Bảy, ngày 4 tháng 5.
Hoán đổi như vậy, công chức viên chức được nghỉ 5 ngày liên tục từ thứ Bảy, ngày 27 tháng 4 đến hết thứ Tư, ngày 1 tháng 5.
Thủ tướng lưu ý.
Các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ phải bố trí sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục.
Bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân, trong đó ứng trực xử lý những công việc đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Để triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo kết luận số 160.
Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai ngay các giải pháp đối với thị trường vàng miếng.
Thực hiện tăng cung để xử lý tình trạng chênh lệch cao của giá trong nước so với giá thế giới.
Tiếp tục tạo điều kiện tối đa.
Nhằm bảo đảm đủ nguyên liệu cho các hoạt động sản xuất để xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu vàng qua biên giới.
Trục lợi đầu cơ thao túng giá vàng.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành 4 kết luận kiểm tra về việc chấp hành quy định của pháp luật.
Về chống cuộc gọi rác dịch vụ điện thoại cố định tại Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT, Công ty Cổ phần Hạ tầng Viễn thông CMC, CMC Telecom.
Và công ty cổ phần viễn thông FPT FPT Telecom.
Kết quả kiểm tra cho thấy cả bốn doanh nghiệp trên đều chưa thực hiện triệt để các biện pháp ngăn chặn cuộc gọi quảng cáo đến danh sách không quảng cáo.
Với các hành vi vi phạm nêu trên, Viettel, CMC Telecom và FPT Telecom đã bị đề nghị xử phạt hành chính mỗi đơn vị 140 triệu đồng.
Áp dụng hình thức xử phạt bổ sung đình chỉ hoạt động cung cấp dịch vụ 2 tháng đối với các thuê bao vi phạm. Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với mục.
Điểm báo. Ủy quyền cấp đổi giấy phép lái xe cho quận, huyện. Thông tin dịch vụ chưa rộng khắp là nhan đề bài viết đáng chú ý đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra cuối tuần. Đến nay, Hà Nội đã có 7 quận huyện được Sở Giao thông Vận tải ủy quyền thực hiện dịch vụ cấp đổi giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân làm thủ tục xin cấp đổi giấy phép lái xe tại bộ phận một cửa của các quận huyện chiếm khoảng 15 đến 20% trên tổng số hồ sơ được tiếp nhận giải quyết.
Sở Giao thông Vận tải cho biết đang gấp rút hoàn thiện công tác chuẩn bị để tiếp tục mở thêm nhiều điểm cung cấp dịch vụ cấp đổi giấy phép lái xe.
Tại các quận huyện nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần tích cực tìm hiểu, sử dụng dịch vụ công mức độ 4 để làm thủ tục hoàn toàn trực tuyến.
Không cần đến điểm giao dịch vẫn có thể đổi được giấy phép lái xe.
Trước sự biến động của giá vàng, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã đưa ra 4 giải pháp để ổn định thị trường vàng.
Thông tin chi tiết trên báo Công an Nhân dân.
Để ổn định thị trường, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án can thiệp.
Đồng thời thực hiện công tác kiểm tra hoạt động kinh doanh vàng của các doanh nghiệp.
Các tổ chức cung ứng trên toàn quốc vào các năm 2000.
Đối với hoạt động thanh tra, Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành thành lập xong đoàn thanh tra và sẽ triển khai ngay trong tháng 4 này.
Gói tín dụng 15.000 tỷ đồng cho lĩnh vực lâm thủy sản được giải ngân hết chỉ trong chưa đầy một năm.
Cho thấy các doanh nghiệp ngành này luôn trông đợi.
Và mong muốn được vay vốn với lãi suất phù hợp.
Do đó, ưu tiên và tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp, người dân có phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Đáp ứng đầy đủ quy định là nhiệm vụ quan trọng.
Nhằm tiếp tục góp phần hỗ trợ ngành lâm sản thủy sản phục hồi và phát triển.
Giữ vững vị trí ngành xuất khẩu tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Phó Thống đốc Thường trực Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú nhấn mạnh.
Cần ưu tiên tập trung vốn cho vay đối với lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Trong đó lĩnh vực lâm sản thủy sản.
Cần được chú trọng. Tiếp tục tích cực triển khai gói tín dụng 30.000 tỷ đồng.
Đối với lĩnh vực lâm sản thủy sản, không để xảy ra tình trạng doanh nghiệp, người dân.
Có phương án sản xuất kinh doanh hiệu quả, đáp ứng đầy đủ quy định của pháp luật.
Mà không tiếp cận được nguồn vốn vay.
Để đảm bảo cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã lưu ý nhiều nội dung.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh tới việc đảm bảo quy chế thi.
Bảo mật đề thi, tránh gian lận khi làm bài.
Thông tin trên báo Thanh Niên.
Quy chế thi năm nay được bổ sung điểm mới.
Những vật mà thí sinh bị cấm mang vào vòng thi.
Bao gồm giấy than, bút xóa, đồ uống có cồn, vũ khí và chất gây nổ gây cháy.
Tài liệu, thiết bị truyền tin hoặc chứa thông tin để gian lận trong quá trình làm bài thi.
Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Việc làm lộ đề thi là lộ bí mật nhà nước, có thể quy trách nhiệm hình sự.
Vì vậy, công tác này cần được thực hiện kỹ lưỡng, nghiêm ngặt.